Trận lượt đi giữa đội tuyển Indonesia và Việt Nam với kết quả thua 1-2 trên sân của Indo.
Vẫn chưa phải là kết thúc với thầy trò huấn luyện viên Hữu Thắng.
Chúng ta còn 90 phút lượt về trên sân Mỹ Đình.
Bên cạnh đó là sự sát cánh của hàng triệu con tim hâm mộ luôn đồng hành cùng đội tuyển Việt Nam.
Và vào lúc 19 giờ tối nay, trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình sẽ diễn ra trận bán kết lượt về giữa Việt Nam và Indonesia.
Vài tiếng trước khi trận đấu bắt đầu, đã có rất đông người hâm mộ có mặt bên ngoài quảng trường Mỹ Đình.
Để hâm nóng không khí trước trận đấu.
Đồng hồ trước giờ bóng lăn, có khá đông người hâm mộ đã có mặt bên ngoài quảng trường sân vận động Mỹ Đình.
Để ủng hộ và cổ vũ cho thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng.
Mặc dù có thể người hâm mộ chưa hài lòng với màn trình diễn của đội tuyển ở trận lượt đi trên sân khách.
Nhưng không có nghĩa tinh thần yêu bóng đá của nhiều cổ động viên Việt Nam đã bị dập tắt.
Không chỉ những bạn trẻ mà nhiều cổ động viên lớn tuổi đã có mặt tại đây từ lúc 2, 3 giờ chiều.
mang theo chống phách và sẽ thể hiện.
hết mình là cho tổ quốc
Cơ hội vào chung kết của đội tuyển Việt Nam tại AFF Cup 2016 vẫn còn nguyên vẹn.
Thất bại 1-2 ở trận lượt đi không phải là kết quả quá thất vọng.
Các cầu thủ của chúng ta đã có một bàn thắng trên sân khách.
Và đây là lợi thế lớn của đội tuyển Việt Nam trong trận lượt về.
Người hâm mộ nước nhà hoàn toàn tin tưởng các cầu thủ sẽ lật ngược thế cờ trước Indonesia để tiến vào chung kết.
Đội tuyển Việt Nam năm nay sẽ trận đấu chiều nay sẽ chiến thắng.
Và vô địch năm nay ạ.
Sự cuồng nhiệt và ủng hộ hết mình của khán giả nhà trên sân Mỹ Đình.
Sẽ là điểm tựa sức mạnh cho các học trò huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng trong trận đấu vô cùng quan trọng tối nay.
Hy vọng với sự cổ vũ cuồng nhiệt của người hâm mộ sẽ tiếp thêm sức mạnh cho đội tuyển Việt Nam.
Hiện thực giấc mơ lần thứ ba được góp mặt ở trận chung kết của giải đấu lớn nhất khu vực Đông Nam Á.